Mở đầu bản tin kinh tế và tiêu dùng là những thông tin tích cực đến từ các dự án đường thủy.
Dự án phát triển các hành lang đường thủy và logistics khu vực phía Nam có tổng mức đầu tư gần 4.000 tỷ đồng.
Dự kiến sử dụng vốn vay của Ngân hàng Thế giới, viện trợ không hoàn lại của chính phủ Australia.
Đang được các đơn vị tư vấn khẩn trương cập nhật, nghiên cứu khả thi để đáp ứng mốc tiến độ đàm phán và ký kết hiệp định dự án trong thời gian tới.
Mục tiêu chính của dự án là đầu tư, cải tạo đồng bộ các tuyến sông kênh qua 8 tỉnh thành phố phía Nam.
Thành phố Hồ Chí Minh, Cần Thơ, Vĩnh Long, Bến Tre, Tiền Giang, Long An, Đồng Nai và Bà Rịa Vũng Tàu.
Nhằm phát triển hai hành lang vận tải thủy nội địa phía Nam, hành lang Đông Tây và hành lang Bắc Nam.
Để phát triển vận tải thủy, kè bờ, bảo vệ bờ các tuyến sông và kênh, góp phần phát triển kinh tế xã hội khu vực phía Nam.
Đại diện Ban Quản lý các dự án đường thủy cho biết dự kiến từ tháng 10 năm 2024 đến tháng 6 năm 2026.
Sẽ thi công và hoàn thành bàn giao công trình đưa vào sử dụng dự án.
Tình hình xuất nhập khẩu tại các cửa khẩu trong những ngày đầu năm tiếp tục nhận được những tín hiệu khả quan.
Nông sản của Việt Nam được thông quan qua cửa khẩu để xuất khẩu sang thị trường Trung Quốc.
Và nhập 877 tấn nông sản vào thị trường nội địa Việt Nam trong 3 ngày đầu năm mới.
Trong số hàng nông sản đã được thông quan có 38 tấn thanh long, 66 tấn dưa hấu và 183 tấn chuối.
Lực lượng hải quan trực Tết tại cửa khẩu đã thông quan nhanh gọn, an toàn.
Tạo thuận lợi cho doanh nghiệp xuất nhập khẩu hàng hóa.

tạo thuận lợi cho doanh nghiệp xuất nhập khẩu

sau đó là đến yếu tố màu sắc của hoa độ tương phản giữa màu hoa và mắt hoa càng lớn thì càng có giá trị